Phát biểu kết luận tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10 diễn ra vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao nỗ lực của các bộ ngành trong tháng 10 và 10 tháng năm 2019 đã giữ vững mục tiêu tăng trưởng.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận những thách thức còn tồn tại nhằm khắc phục trong 2 tháng cuối năm để hoàn thành tốt hơn kế hoạch mục tiêu đã đề ra.
Thủ tướng chỉ rõ, sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng nhưng chưa tích cực như năm 2018, nông nghiệp nhìn chung khó khăn do thiên tai, giải ngân vốn đầu tư công chưa chuyển biến nhiều, cải cách môi trường kinh doanh còn chậm, Nếu một người thuê kinh doanh cho chuyển lại cho cấp trước bàn giao. chỉ số khởi sự kinh doanh, cấp phép xây dựng, đăng ký tài sản, bảo vệ nhà đầu tư, giao dịch thương mại qua biên giới, giải quyết tranh chấp vẫn còn nhiều tồn tại.

thủ tướng chỉ rõ sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng nhưng chưa tích cực như năm hai nghìn mười tám nông nghiệp nhìn trung khó khăn do thiên tai giải quyết tranh chấp vẫn còn nhiều tồn tại
thủ tướng chỉ rõ sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng nhưng chưa tích cực như năm hai nghìn mười tám nông nghiệp nhìn trung khó khăn do thiên tai giải quyết tranh chấp vẫn nhiều tồn tại

thủ tướng chỉ rõ sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng nhưng chưa tích cực nhiều tồn tại